Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho biết đã hoàn tất cáo trạng truy tố ra trước Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Đối với đối tượng Luyện Xuân Tràng, ông trùm đường dây buôn lậu hơn 136 triệu lít xăng dầu.
Tổng trị giá hơn 2.000 tỷ đồng từ Singapore về Việt Nam.
cơ quan điều tra xác định từ ngày mười bốn tháng mười năm hai nghìn mười năm đến ngày hai mươi chín tháng một năm hai nghìn mười sáu
Trang đã thực hiện và hướng dẫn, chỉ đạo việc nhập lậu 12 chuyến xăng dầu với số lượng 136,6 triệu lít xăng A92.
và dầu đeo, tổng trị giá hơn 2.034 tỷ đồng.
Luyện Xuân Tràng được xem là nhân vật bí ẩn nhất trong vụ án vì không nắm giữ bất kỳ chức vụ nào.
Và cũng không có bị cáo nào trong vụ án biết thông tin, dù đối tượng này là người chỉ đạo mọi hoạt động nhập khẩu xăng dầu.
Sau khi đường dây buôn lậu xăng dầu này bị phanh phui, Tràng đã bỏ trốn.
Đến ngày 14 tháng 9 năm 2019 thì ra đầu thú.
Vào tháng 9 năm 2019, 12 bị cáo liên quan đến vụ án cũng đã bị tuyên án.
Trong đó, bị cáo Nguyễn Đức Mạnh, Chủ tịch Hội đồng quản trị kiêm Tổng giám đốc công ty Dương Đông Hòa Phú.
Lúc đầu được xem là người chỉ đạo, điều hành của công ty và trực tiếp ký toàn bộ thủ tục, chứng từ liên quan đến nhập khẩu xăng dầu.
Còn Đàm Văn Dương, nguyên giám đốc công ty cổ phần giám định World Control.
tạo điều kiện giúp sức cho mạnh buôn lậu chót lọt mười chuyến tổng giá trị hơn một năm trăm linh tỷ đồng